Ngày hôm qua, căng thẳng ở Nagorno-Karabakh, khu vực tranh chấp giữa Armenia và Azerbaijan, đã lại một lần nữa nổ ra.
Sau khi chính quyền Azerbaijan bất ngờ thông báo đã phát động một chiến dịch quân sự trong khu vực.
Phía Armenia cáo buộc Azerbaijan đã triển khai chiến dịch trên bộ ở khu vực tranh chấp Nagorno-Karabakh.
Dù khẳng định quân đội Armenia không tham chiến và tình hình ở vùng biên giới vẫn ổn định.
Cộng đồng quốc tế đã lập tức có phản ứng.
Điện Kremlin Nga cùng ngày đã lên tiếng bày tỏ quan ngại về sự leo thang căng thẳng và các bên bắt đầu hành động thù địch.
Nga kêu gọi hai bên kiềm chế và đối thoại để giải quyết xung đột.
Liên minh châu Âu EU cùng ngày cũng kêu gọi Azerbaijan chấm dứt ngay lập tức chiến dịch quân sự tại khu vực tranh chấp.
Đồng thời nhấn mạnh Bruxelles vẫn cam kết tạo điều kiện đối thoại để mang lại hòa bình lâu dài cho khu vực.
Tương tự, Tổng thống Pháp cũng thông báo sẽ triệu tập một cuộc họp khẩn cấp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về diễn biến này.